Kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro như bất động sản, chứng khoán, tăng cường quản lý rủi ro đối với các dự án BOT, BT giao thông, tín dụng tiêu dùng, kiểm soát cho vay bằng ngoại tệ và có lộ trình phù hợp giảm dần.
Đó là những điểm nhấn trong chỉ thị số 01 vừa được Thống đốc Ngân hàng Nhà nước ký ban hành trong điều hành chính sách tiền tệ năm 2019.
Cùng với đó, chỉ thị yêu cầu mục tiêu tổng quát của ngành ngân hàng năm 2019 là điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, thận trọng.
Phối hợp hài hòa với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác nhằm kiềm chế lạm phát theo mục tiêu năm 2019 bình quân dưới 4%.
Đồng thời, duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Trong năm 2018, ngành thủy sản đã vượt qua nhiều cửa ải để có một năm thành công.
Với đà tăng trưởng thuận lợi trong năm vừa qua, ngành thủy sản đặt mục tiêu năm 2019 kim ngạch xuất khẩu đạt 10,5 tỷ đô la Mỹ. Năm 2018, ngành thủy sản đối mặt với nhiều khó khăn khi phải chịu tác động của 9 cơn bão, an ninh trên biển diễn biến phức tạp, thẻ vàng của EC.
đồng thời vượt qua nhiều cửa ải để có một năm thành công
Và giá nguyên nhân liệu tương đối ổn định nên sản xuất xuất khẩu thủy sản năm 2018 duy trì được đà tăng trưởng. Năm 2019, ngành thủy sản đặt mục tiêu tốc độ tăng giá trị sản xuất thủy sản tăng 4,69% so với năm 2018.
Tổng sản lượng thủy sản đạt 8.081 tấn, tăng 4,2% so.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản phấn đấu đạt 10,5 tỷ đô la Mỹ.
Các chuyên gia nhận định giá vàng sẽ tăng lên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Khi mà người dân đổ đi mua vàng lấy lộc vào ngày thần tài, tức là ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Thị trường vàng trong nước vẫn trong kỳ nghỉ Tết.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết vàng SJC ở mức 36,88 đến 37,12 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Công ty vàng bạc đá quý Doji niêm yết giá vàng SJC ở mức 36,90 và 37,05 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Theo đánh giá của các chuyên gia, giá vàng sẽ tăng rất cao trong kỳ nghỉ Tết khi đến ngày thần tài.
Tức mùng 10 âm lịch, người dân sẽ đổ đi mua vàng để lấy lộc đầu năm.
Giá vàng ngày 8 tháng 2 trên thị trường thế giới tiếp tục giảm do thị trường châu Á nghỉ Tết Nguyên đán.
Giá vàng hiện tại ở mức 1.309,9 đô la Mỹ một ounce.
Theo tỷ giá đô la Mỹ của ngân hàng Vietcombank ngày 8 tháng 2 là 23.150 đồng một đô la Mỹ.
Giá vàng thế giới tương đương 36,53 triệu đồng một lượng, thấp hơn giá vàng SJC 590.000 đồng một lượng.
Vừa qua tại Liên bang Nga, Hội Lưu học sinh Việt Nam tại Trường Đại học Tổng hợp Tài chính FU.
Trực thuộc Chính phủ Liên bang Nga, phối hợp cùng sinh viên một số nước châu Á.
Vừa tổ chức ngày hội giao lưu Tết châu Á.
Trong không khí ấm cúng với sắc hoa đào, câu đối đỏ, tranh ảnh.
Gần 200 sinh viên đến từ Việt Nam, Trung Quốc, Mông Cổ, Liên bang Nga.
Và khách mời là lãnh đạo của trường Đại học Tổng hợp Tài chính FU.
Đã được thưởng thức một chương trình giao lưu văn hóa, văn nghệ đặc sắc.
Hôm nay mọi người đang đứng tại hội trường cái Tết Nguyên đán thì của.
Do các bạn châu Á tại trường Pha tổ chức.
Ban đầu đây là ý kiến của các bạn sinh viên Việt Nam.
Và Sinh viên Việt Nam cũng là gọi là trưởng ban tổ chức của sự kiện hôm nay.
Từ trước đến nay ở trường Pha chưa bao giờ được tổ chức cái sự kiện là Tết của châu Á như thế này.
Và rất là mừng khi nhà trường đã.
Quan tâm đến các bạn sinh viên nước ngoài cũng nói chung và các bạn sinh viên châu Á nói riêng.
Thì bọn em đã cùng nhau làm bánh chưng, bọn em cũng đã mua những cái hoa quả để tự tay làm nên mâm ngũ quả.
Để giới thiệu với các bạn bè quốc tế.
Và hôm nay không chỉ có các bạn sinh viên Việt Nam mà còn có những bạn sinh viên đến từ Trung Quốc và Mông Cổ.
Cùng tham gia tổ chức chương trình này với chúng em.
Và chúng em cảm thấy rất vui và hạnh phúc vì điều đó.
Tôi rất thích sự kiện này.
Đây là cơ hội để tôi làm quen với những người bạn mới, nhất là với những sinh viên Việt Nam.
Tôi xin chúc tất cả các bạn một năm mới sức khỏe và thành công.
Tại buổi tiệc, bạn bè quốc tế còn được thưởng thức các món ăn ngày Tết đặc trưng của các nước châu Á.
Nhiều sản phẩm của Việt Nam như bánh chưng, mứt Tết.
Ngoài ra, sinh viên các nước còn được nếm thử các món xôi gấc, phồng tôm, ô mai.
Kẹo lạc rất phổ biến ở Việt Nam mỗi khi Tết đến xuân về.
Về buổi lễ đón năm mới của người phương Đông. Hôm nay tôi rất thích và cảm ơn các bạn về buổi giao lưu tuyệt vời này.
Rất vui vì sự kiện này giúp chúng ta tìm được những người bạn mới.
Và rõ ràng tạo điều kiện thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị giữa sinh viên các nước.
Buổi giao lưu kết thúc trong không khí vui vẻ đoàn kết khi các bạn sinh viên Việt Nam cùng bạn bè Nga và quốc tế.
Cùng nắm tay nhau, hào hứng tham gia tiết mục múa sạp độc đáo.
Mang đậm nét văn hóa đặc sắc của đồng bào dân tộc vùng Tây Bắc Việt Nam.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán năm nay, thời tiết trên cả nước đều có nắng đẹp, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Vì vậy, tại các điểm vui chơi đã thu hút rất đông du khách tới du xuân.
Tại Hà Nội, phố Sách Xuân.
Mang đến cho người dân thủ đô nhiều hoạt động trải nghiệm văn hóa đặc sắc như tìm hiểu nghệ thuật thư pháp.
Các trò chơi dân gian, gói bánh trưng, giao lưu với tác giả sách.
Không gian tri thức đặc biệt của phố Sách Xuân đang dần trở thành điểm đến văn hóa yêu thích không thể thiếu.
Của người dân thủ đô mỗi khi Tết đến xuân về.
Ghi nhận tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam trong những ngày Tết Nguyên đán.
Các hoạt động văn hóa lễ hội thường được tổ chức tập trung vào ban đêm.
Tuy nhiên vào ban ngày, trên các tuyến phố cổ vẫn tấp nập người qua lại.
Đặc biệt, người dân và du khách tập trung đông tại các đền chùa, hội quán nổi tiếng linh thiêng.
Để vãn cảnh chùa cũng như lễ chùa đầu năm.
Trong dịp Tết Kỷ Hợi, toàn tỉnh Khánh Hòa ước đón 205.000 lượt khách lưu trú.
Trong đó khách quốc tế đạt 68.500 lượt, tăng hơn 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Du lịch biển đảo vẫn là một trong những tour du lịch ăn khách nhất của phố biển Nha Trang.
Được du khách trong và ngoài nước lựa chọn.
Tiếp nối chương trình, thương hiệu du lịch Phú Yên, điểm đến hấp dẫn và thân thiện.
Cá ngừ đầy khoang, ngư dân phấn khởi ăn Tết muộn cùng gia đình. Thưa quý.
Ngày mùng 8 tháng 2, tức là mùng 4 Tết, trên dòng sông chảy ngược Đắc La.
Thành phố Con Tum, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Con Tum.
Đã tổ chức giải đua thuyền độc mộc truyền thống Mừng Đảng Mừng Xuân.
Giải đua thuyền độc mộc năm 2019 thu hút được 88 vận động viên.
Với 44 thuyền đua đến từ 7 đơn vị xã phường của thành phố Kon Tum và huyện Sa Thầy.
Các vận động viên tham gia tranh tài ở các cự ly 200 m nam, 1.500 m nam.
Đặc biệt giải năm nay, lần đầu tiên có 12 vận động viên nữ tham gia ở cự ly 200 m nữ.
Mỗi thuyền do hai vận động viên điều khiển.
Sau tiếng trống khai hội, các chàng trai Ba Na, Gia Rai, Xê Đăng.
Cùng nhau đua tài sôi nổi, thể hiện sự khéo léo, dẻo dai, cường tráng.
Trong sự cổ vũ gieo hò của hàng nghìn người dân bên hai bờ sông Đắk La.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm lưu giữ những nét đẹp văn hóa truyền thống.
Của các dân tộc trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Cũng như quảng bá văn hóa con người Kon Tum đến với bạn bè trong nước và quốc tế.
Đi lễ chùa đầu năm từ lâu đã trở thành một phong tục đẹp của người Việt Nam.
Với nhiều người, đi lễ chùa không phải chỉ để cầu bình an hay may mắn.
Mà còn để tìm hiểu về lịch sử, về văn hóa của đất nước.
Trong những ngày đầu xuân năm mới này, mời quý vị hãy cùng phóng viên của Truyền hình Nhân dân.
Ghé thăm chùa Vĩnh Nghiêm, một ngôi chùa được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
Ở tỉnh Bắc Giang và hiện nay tại đây đang bảo quản một số di sản ký ức của thế giới.
Chùa Vĩnh Nghiêm thuộc làng Đức La, xã Trí Yên, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Nên xưa người dân vẫn hay gọi là chùa Đức La.
Tương truyền, chùa được xây dựng từ thời Lý.
Mở rộng vào khoảng thế kỷ thứ.
Thời nhà Trần, lịch sử phát triển của chùa gắn liền với sự hình thành và phát triển.
Của thiền phái Trúc Lâm do vua Trần Nhân Tông sáng lập.
Ba vị Trúc Lâm Tam Tổ từng trụ trì và mở trường thuyết pháp tại đây.
Nên chùa Vĩnh Nghiêm được coi là chốn tổ của thiền phái Trúc Lâm.
Trường đại học Phật giáo đầu tiên ở Việt Nam và là trung tâm Phật giáo thời Trần.
Chùa hiện có 7 khối kiến trúc chính gồm cổng tam quan, tòa tiền đường.
Thiêu Hương, Thượng Điện, nhà tổ đệ nhất, gác chuông, nhà tổ đệ nhị.
Hai dãy hành lang Đông Tây và khu vườn tháp.
Năm 1964, chùa được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Đến năm 2015, chùa được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
Một trong những địa điểm không thể không ghé thăm khi đến chùa Vĩnh Nghiêm.
Đó là nhà trưng bày của chùa.
Tại đây trưng bày nhiều hiện vật cổ từ thời nhà Trần, nhà Lê được khai quật ngay tại chùa.
Đặc biệt, tại đây đang trưng bày và bảo quản hàng ngàn mẫu mộc bản hay còn gọi là ván khắc.
Với những giá trị lịch sử văn hóa to lớn, mộc bản chùa Vĩnh Nghiêm đã được UNESCO công nhận.
Là di sản ký ức thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Mộc bản tại chùa Vĩnh Nghiêm hiện nay còn bảo lưu lại được là 3.050 bản ván rời.
Với 9 đầu sách lớn, gồm khoảng 2.000 chữ Hán Nôm.
Đây là bộ mộc bản gốc duy nhất của Phật phái Trúc Lâm Yên Tử còn lưu giữ lại tại chùa Vĩnh Nghiêm.
Là những bản ván in tinh xảo, là hiện vật minh chứng chùa Vĩnh Nghiêm từng thống lĩnh 72 chốn Tùng Lâm.
Nội dung để khắc in trong mộc bản chủ yếu ghi chép về kinh luật của nhà Phật.
Lịch sử hình thành và phát triển của Thiền phái Trúc Lâm Yên Tử.
Trước tác của ba vị tổ sư, ngoài ra còn các tác phẩm như thơ, phú, nhật ký, sách thuốc.
Của các vị cao tăng nghiên cứu đạo nhập thế của thiền phái.
Những ngày đầu xuân năm mới, ghé thăm chùa Vĩnh Nghiêm không chỉ giúp du khách.
Cảm nhận sự bình an, tự tại của chốn thiền môn.
Mà còn là dịp để chúng ta tìm hiểu về lịch sử văn hóa của dân tộc.
Thưa quý vị, vài năm trở lại đây, từ một địa phương ít người biết đến.
Phú Yên nay đã trở thành điểm đến hấp dẫn và thân thiện trong lòng du khách thập phương.
Với lợi thế của xứ hoa vàng cỏ xanh được thiên nhiên ban tặng.
Địa phương này đang đẩy mạnh xây dựng và quảng bá thương hiệu du lịch.
Một ngành kinh tế mũi nhọn theo chủ trương của chính phủ.
Những năm gần đây, nhiều du khách đến với Phú Yên đều bày tỏ thích thú.
Và muốn quay lại mảnh đất này.
Với nhiều tuyệt tác của tạo hóa được công nhận danh thắng quốc gia.
Thương hiệu Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện.
Mà ngành du lịch Phú Yên hướng đến đã khẳng định được tiềm năng.
Về cảnh sắc du lịch phong phú và con người giàu lòng nhân hậu, nghĩa tình và mến khách.
Từ một cái địa phương nhỏ bé, ít người để ý đến.
Thì trong vòng vài năm trở lại đây, du lịch Phú Yên thực sự đã có một dấu ấn.
Quan trọng ở trong mắt của những người làm du lịch.
Phú Yên thực sự trở thành một điểm đến hấp dẫn.
Sau cái năm du lịch quốc gia 2000.
Và đặc biệt là sau khi ra đời cái phim Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh.
Chúng ta đã ghi tên vào trong cái bản đồ du lịch của Việt Nam.
Thứ nhất là cảnh quan nó cũng được rất là đẹp.
Con người cũng rất thân thiện và môi trường cũng rất trong sạch.
Cho nên rằng lần này đi với các con cháu, mặc dù tuổi cao đấy.
Nhưng mà đi với các con cháu thì cũng cảm nhận rằng.
Chắc chắn sẽ có những kỳ khai sẽ lại đến Phú Yên, bởi vì đến Phú Yên nó mang cho mình một cái sức khỏe, một cái tinh thần.
Năm 2018, lượng khách du lịch đến với Phú Yên đạt hơn 1,6 triệu lượt người.
Theo chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2030, Duyên Hải Nam Trung Bộ sẽ là vùng du lịch trọng điểm.
Với đặc trưng nổi bật về du lịch biển đảo.
Bên cạnh đó, nhiều dự án du lịch nghỉ dưỡng đẳng cấp.
Được đầu tư tại Phú Yên.
Đang dần hoàn thiện và bắt đầu phục vụ du khách vào năm 2019. Điều này là thời cơ rất lớn cho Phú Yên xây dựng thương hiệu riêng để bứt phá. Để mà có được cái thương hiệu Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện thì cũng còn đang.
Ở phía trước và còn đang rất nhiều việc phải làm và kể cả những cái khó khăn thì chúng tôi cũng xác định đây là một cái quyết tâm chính trị rất lớn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên. Và với cái sự hợp lực của nhà nước với lại các doanh nghiệp và cộng đồng nhân dân.
Tỉnh thì chúng tôi tin chắc rằng là cái thương hiệu này sẽ trở thành hiện thực. Phú Yên đang có nhiều cơ hội lớn để cất cánh. Thương hiệu Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện đầy hứa hẹn.
Là động lực tạo ra những dấu ấn.
Một trong những cú hích mạnh mẽ cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Thưa quý vị, tại hai cảng cá lớn của tỉnh Phú Yên là Đông Tác.
Thành phố Tuy Hòa và Phú Lạc, huyện Đông Hòa.
Hàng chục tàu câu cá ngừ đại dương mở biển trước Tết.
Đã nối đuôi nhau cập cảng trở nặng các loại hải sản.
Giá cả ổn định, đạt sản lượng cao, tàu nào cũng có lãi.
Ngư dân phấn khởi lên bờ cùng tận hưởng niềm vui đón Tết muộn.
Cùng gia đình, cùng làng xóm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại cảng cá Đông Tác.
Thành phố Tuy Hòa.
Ngày mùng 4 Tết, cảng cá Đông Tác, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Tại đây, hơn 20 tàu cá cập bến an toàn.
Mỗi tàu câu được từ 25 đến 30 con cá ngừ đại dương.
Tương đương từ 1,2 đến 1,5 tấn.
Có tàu câu được hơn 40 con, tương đương khoảng 2 tấn.
Không chỉ cá ngừ đại dương, các tàu còn đánh bắt được.
Nhiều loại hải sản có giá trị khác như cá thu, cá bò, cá cờ và mực.
Riêng cá ngừ đại dương, sản phẩm chủ lực của ngư dân Phú Yên và Nam.
Giá bán tại cảng cho thương lái là 130.000 đồng một kg.
Với mức giá như hiện nay, mỗi tàu thu lãi từ vài chục đến hơn 100 triệu đồng.
Mà bà con ngư dân nói chung là năm nay ăn Tết ngoài biển.
Là làm nó đạt kết quả.
Chung là hơn, đạt hơn mấy năm.
Ngư dân cũng mừng mà mình mua bán.
Nói chung cũng phấn khởi cái chuyến biển đầu năm.
Nói chung là rất là vui.
Theo ban quản lý các cảng cá tỉnh Phú Yên.
Trước Tết Nguyên đán, toàn tỉnh có 67 tàu câu cá ngừ đại dương.
Với hơn 400 lao động vươn khơi đánh bắt thủy sản.
Đón Tết trên biển.
Những ngày tới đây, các tàu sẽ tiếp tục về bến xuất bán thủy sản.
Cùng với đó, hàng trăm tàu khác đồng loạt xuất bến mở biển sau Tết.
Lực lượng chức năng hướng dẫn tàu cá cập cảng xuất bến.
Và kiểm tra kiểm định nguồn gốc xuất xứ.
Cũng được bố trí ứng trực thường xuyên.
Hỗ trợ kịp thời cho ngư dân.
Lại thêm một mùa biển mới tràn đầy niềm vui đến với ngư dân tỉnh Phú Yên.
Thời tiết thuận lợi như hiện nay.
Cộng với kinh nghiệm đánh bắt.
Ngư dân Phú Yên hoàn toàn tự tin nghĩ tới một mùa đánh bắt bội thu. Thưa quý vị, những cảnh.
Tươi thắm của mùa xuân mới, cùng với sự phấn khởi của lòng người đã khoác lên màu áo mới cho bản làng biên giới của tỉnh Sơn La. Mùa xuân này, bà con đồng bào dân tộc Hơ Mông vui mừng đón xuân trong không khí rộn ràng, bởi trong năm qua, kinh tế của các gia đình đã có nhiều khởi sắc. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Trước đây, vợ chồng anh Tráng A Chư.
Ở bản Hòa Tạt, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Làm nghề chăn nuôi bò thịt.
Song không có lãi do thị trường đầu ra không ổn định.
Lại phụ thuộc vào thời tiết.
Sau khi tìm hiểu qua các kênh thông tin làm kinh tế.
So đói giảm nghèo.
Anh Chư nhận thấy điều kiện tự nhiên ở địa phương có nhiều thuận lợi.
Cảnh sắc tươi đẹp của mùa xuân khi hoa mận nở trắng rừng.
Thì khách tham quan du lịch đến rất đông.
Nên gia đình anh đã quyết định làm mô hình du lịch cộng đồng.
Để phục vụ khách du lịch đến đây tham quan, nghỉ dưỡng.
Mô hình du lịch cộng đồng này cũng có rất là có ích và hiệu quả cho bà con.
Khi chúng tôi làm cái mô hình này thì cũng giúp cho gia đình.
Là có thu nhập ổn định hơn so với khi chúng tôi chưa làm.
Mô hình du lịch cộng đồng homestay.
Tại bản Hua Tạt.
Đang là hướng đi mới trong phát triển kinh tế của huyện Vân Hồ.
Hiện mô hình này được đưa vào mục tiêu để phát triển mở rộng.
Vì đang còn rất nhiều tiềm năng cần được khai thác.
Xã Vân Hồ chúng tôi có hai bản được đưa vào đề án của tỉnh.
Riêng bản Hua Tạt thì đề án đã được phê duyệt và đang triển khai.
Hiện nay chúng tôi đang có 6 hộ kinh doanh về dịch vụ du lịch homestay.
và trong nghị quyết của đảng bộ của chúng tôi đến năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020 chúng tôi đạt khoảng 10 hộ.
Huyện Vân Hồ là một trong hai huyện.
Nằm trong cái khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Hiện nay cũng đang phát triển trên các xã Trường Yên, Vân Hồ và Đống Luông.
Đây là một mô hình của huyện.
Cũng cho cái thu nhập này cũng tạo điều kiện cho du khách.
Có những điểm tham quan.
Rồi là phục vụ cho bà con.
Ngoài cái việc mà sản xuất nông nghiệp ra.
Thì có thêm thu nhập từ làm du lịch cộng đồng.
Trong những năm gần đây, tại các huyện biên giới của tỉnh Sơn La.
Bà con đã biết dựa vào điều kiện tự nhiên cũng như thổ nhưỡng của địa phương.
Để thực hiện các mô hình kinh tế phù hợp.
Đặc biệt, người dân đã rất khéo léo kết hợp du lịch với quảng bá sản phẩm.
Nên mỗi khi vào mùa mận chín, khách du lịch lại nườm nượp đến để khám phá và trải nghiệm.

đặc biệt người dân đã rất khéo léo kết hợp du lịch với quảng bá sản phẩm

từ khi chuyển đổi cơ cấu kinh tế phù hợp với điều kiện tự nhiên của địa phương

việc đổi biên giới tỉnh sơn la mới đang xây dựng dần hiện hữu trong cuộc sống thường nhật
Huyện biên giới tỉnh Sơn La đã đổi thay từng ngày. Những ngôi nhà mới đang xây dựng.
biến những niềm mơ ước của người dân trở thành hiện thực
Biến những niềm mơ ước của người dân trở thành hiện thực.
Bức tranh mùa xuân vùng cao đã được vẽ nên bởi những màu xanh của trái ngọt.
Của núi đồi, hoa mơ hoa mận nở trắng rừng. Sen.
Lẫn màu đỏ thắm của hoa đào, song hơn hết vẫn là nụ cười của bà con phấn khởi và tin tưởng vào sự đổi thay từng ngày tại vùng biên giới còn nhiều khó khăn.
Mô hình xe ô tô thư viện lưu động được triển khai tại tỉnh Sơn La trong thời gian qua đã mang lại những hiệu quả thiết thực.
Những chuyến xe thư viện lưu động đã góp phần đưa tri thức và văn hóa đọc đến với học sinh và người dân vùng cao.
Hầu hết các em học sinh ở xã vùng biên Lóng Phiêng, huyện Yên Châu chỉ biết đến các loại sách giáo khoa được học tại trường.
Còn các loại sách tham khảo, sách truyện thì các em không có cơ hội được tiếp cận.
Khi xe thư viện lưu động như thế này có mặt và mang theo hàng nghìn đầu sách đã giúp các em học sinh có thêm kiến thức bổ ích.
Viện lưu động đến, cháu và các bạn rất vui và xúc động vì được tham quan với rất nhiều loại sách khác nhau.
Qua sách báo, qua phim ảnh để được có thêm kiến thức sâu hơn về đất nước và về trong học tập ạ.
Trên mỗi xe thư viện lưu động có hơn 4.000 cuốn sách và được trang bị 6 máy tính kết nối Internet, TV, máy chiếu.
Vì thế, xe có thể phục vụ nhiều đối tượng bằng các hình thức khác nhau như đọc sách, chiếu phim, tra cứu thông tin.
Mỗi chuyến xe được thực hiện đã trở thành hành trình mang tri thức đến với các bản làng vùng cao.
Được triển khai tại Sơn La từ năm 2016, đến nay xe ô tô thư viện lưu động đã giúp việc đưa thông tin đến gần với người dân hơn.
Và mở rộng phong trào đọc sách báo khắp các vùng miền trong tỉnh.
Trung bình mỗi năm, xe thư viện lưu động đã phục vụ.
Hơn 10.000 lượt bạn đọc, qua đó góp phần nâng cao mức hưởng thụ văn hóa tinh thần cho tất cả người dân trong cộng đồng.
Đặc biệt là người dân ở vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thông qua những cái việc làm thiết thực mà chúng tôi đem đến.
Thì cũng góp một phần nhỏ để nâng cao cái văn hóa đọc ở tỉnh Sơn La nói riêng và trong cộng đồng nói chung.
Để mô hình xe lưu động tiếp tục mang lại hiệu quả.
Trong thời gian tới, Thư viện tỉnh Sơn La sẽ tổ chức thêm các hoạt động theo chủ đề như hành trang tri thức cho em.
Đọc sách vì ngày mai, đồng thời tổ chức các cuộc thi xếp sách, trả lời câu hỏi để tạo được sự hấp dẫn với bạn đọc.
Trong phần tin tức quốc tế, Mỹ và Hàn Quốc hoãn công bố kế hoạch tập trận chung.
Hàng Trung ương Anh hạ dự báo tăng trưởng kinh tế Anh.
Thưa quý vị, một nguồn tin chính phủ cho biết Hàn Quốc và Mỹ đã quyết định hoãn công bố kế hoạch tổ chức các cuộc tập trận chung.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, cho đến khi kết thúc hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai giữa Mỹ và Triều Tiên, dự kiến diễn ra vào cuối tháng này.
Nguồn tin nêu rõ, kế hoạch tổ chức các cuộc tập trận trong 6 tháng đầu năm 2019 sẽ được thông báo sau hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên.
Sau kế hoạch bắt đầu tổ chức cuộc tập trận theo tình huống giả định tại các sở chỉ huy vào ngày 4 tháng 3 tới sẽ không thay đổi.
Seoul và Washington đã lên kế hoạch tổ chức các cuộc tập trận giải pháp then chốt tại sở chỉ huy và tập trận thực địa Đại Bàng Non trong 2 tuần trong khoảng giữa tháng 3 và tháng 4.
Hai nước cũng nhất trí sẽ đổi tên tạm thời các cuộc tập trận này trong bối cảnh Triều Tiên lâu nay vẫn luôn phản đối.
Theo các nhà phân tích, Hàn Quốc và Mỹ hoãn công bố kế hoạch cuộc tập trận chung do lo ngại các chương trình huấn luyện hàng năm có thể ảnh hưởng công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên lần thứ hai sắp diễn ra.
Không chỉ vậy, Hàn Quốc và Mỹ cũng có thể hoãn hai cuộc tập trận lớn này, phụ thuộc vào kết quả cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên lần thứ hai.
Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Liên minh châu Âu EU và Nhật Bản chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2, giới chức châu Âu đã ca ngợi FTA lớn nhất thế giới với 635 triệu người, chiếm 1 phần 3 tổng sản phẩm quốc nội GDP, 16% thương mại và 1 phần 3 vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI toàn cầu này.
Trong một tuyên bố, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker khẳng định thông qua thỏa thuận này, EU và Nhật Bản đã gửi một thông điệp tới thế giới về tương lai của thương mại mở và công bằng.
Theo ông, FTA này như một tín hiệu chính trị mạnh mẽ được hai bên phát đi rằng hợp tác và hội nhập kinh tế vẫn có thể diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump đề cao chính sách bảo hộ kinh tế, chống lại việc thành lập một khu vực thương mại tự do khổng lồ hay việc Anh rời khỏi EU, còn gọi là Brexit.
Sau 4 năm đàm phán, EU và Nhật Bản đã kết thúc các cuộc đàm phán vào tháng 12 năm 2017. Nhật Bản là đối tác thương mại lớn thứ 6 của EU trên thế giới. Đối với Nhật Bản, EU chiếm vị trí thứ ba.
Kim ngạch thương mại hai chiều song phương năm 2017 đạt khoảng 130.
Tương đương với khoảng 147 tỷ đô la.
Ngân hàng Trung ương Anh đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế của Anh trong năm nay từ mức 1,7% xuống mức 1,2% do kinh tế toàn cầu tăng trưởng chậm lại và ảnh hưởng của việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Theo Ngân hàng Trung ương Anh, tăng trưởng kinh tế Anh đã chậm lại vào cuối năm 2018 và có xu hướng yếu đi trong đầu năm 2019.
Diễn biến này phản ánh sự giảm sút hoạt động ở nước ngoài cũng như tác động lớn hơn từ những rủi ro liên quan đến Brexit.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Anh Mark Carney cảnh báo nền kinh tế Anh chưa được chuẩn bị cho tình huống Brexit không thỏa thuận.
Mối quan ngại về Brexit đang gây ra sự bất ổn trong ngắn hạn về số liệu kinh tế và nhiều căng thẳng trong kinh tế và thương mại.
Dự báo trên đã khiến tỷ giá đồng bảng Anh giảm xuống mức một bảng đổi được chưa đến 1,29 đô la, mức thấp nhất trong 3 tuần.
Những quan ngại về Brexit cũng làm giảm nhu cầu tiêu dùng và khiến các doanh nghiệp hoãn đưa ra các quyết định về dự án mới.
Công nghệ in 3D đang tiếp tục tạo bước tiến lớn trong ngành y tế.
Mới đây, các nhà khoa học thuộc Đại học Washington của Mỹ đã sử dụng công nghệ in 3D để tái tạo cấu trúc trái tim của bệnh nhân.
Cho phép các bác sĩ có thể thử nghiệm đặt ống thông tim trước khi tiến hành thực tế trên cơ thể người bệnh.
Ống thông tim là một thiết bị dài và mềm được đưa vào tim thông qua các mạch máu.
Thiết bị này được sử dụng để phẫu thuật bên trong trái tim.
Để tạo ra mô hình này, các nhà khoa học sẽ tiến hành chụp cắt lớp trái tim của bệnh nhân.
Sau đó sẽ dùng máy tính phác thảo nên mẫu 3D của trái tim.
Mẫu trái tim 3D trên máy tính được chuyển thành một tệp để máy in 3D in ra bản cuối cùng.
Quy trình in mất khoảng 1 giờ tùy thuộc vào yêu cầu chi tiết của các bác sĩ.
Các ống thông tim không giống như các ngón tay của chúng ta, có thể điều khiển linh hoạt theo ý muốn mà bị hạn chế.
Một số ống thông còn có hình dạng cố định, nên chúng tôi phải nắm được các ống thông này sẽ được đưa vào trái tim như thế nào.
Và các mẫu in 3D này giúp chúng tôi có cái nhìn chính xác về điều đó.
Ngoài ra, công nghệ cũng giúp các bác sĩ hiểu hơn về sự tương tác giữa ống thông tim và cấu trúc tim.
Mẫu 3D sẽ cho phép các bác sĩ tìm ra ống thông tim phù hợp nhất cho trái tim cần phẫu thuật.
Thể thao điện tử hay còn được biết đến với tên gọi là eSports.
Đã và đang ngày càng thu hút sự quan tâm.
Từ mọi tầng lớp và lứa tuổi, đặc biệt là đối với giới trẻ trong những năm trở lại đây.
Giới phân tích nhận định lĩnh vực thể thao điện tử có đầy đủ khả năng để phát triển.
Và mở rộng tầm ảnh hưởng của mình hơn nữa trong năm hai nghìn hai mươi.
Qua đó trở thành một ngành công nghiệp hái ra tiền cũng như một mảnh đất màu mỡ đối với các nhà đầu tư.
Năm 2018 đã chứng kiến sự chuyển mình mạnh mẽ trong lĩnh vực thể thao điện tử.
Với hàng loạt giải đấu quy mô lớn của nhiều tựa game với tổng giải thưởng lên tới hàng trăm nghìn.
Hay thậm chí là hàng chục triệu đô la đã được tổ chức trên khắp thế giới.
Và thu hút sự tham gia của đông đảo khán giả.
Công ty nghiên cứu Newzoo đánh giá sẽ tiếp tục duy trì đà phát triển hiện nay.
Và ước tính số khán giả theo dõi các môn thể thao điện tử trên toàn cầu.
Sẽ đạt mức hơn 450 triệu người trong năm 2019, tăng 15% so với năm 2018.
Trong đó tập trung chủ yếu qua các nền tảng phát sóng trực tuyến.
Newzoo cũng nhận định việc thể thao điện tử ngày càng phổ biến.
Đây là xu thế đã và đang diễn ra và nhiều khả năng sẽ được duy trì trong năm 2019.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.